Các nguồn tin quốc phòng Nga tiết lộ các lực lượng Ukraine có khả năng tăng cường hoạt động tấn công.
Trong khoảng thời gian từ tháng 5 đến tháng 10.
Đây là thời điểm mà những thiết bị quân sự được phương Tây cung cấp cho Ukraine phát huy hiệu quả ở mức nhất định.
Trong khi đó, Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken cho biết cuộc phản công của quân đội Ukraine có thể bắt đầu.
Trong những tuần tới và Ukraine phải quyết định có lấy lại bán đảo Crimea hay không.
Theo ông Blinken, Washington sẽ ủng hộ hành động của các lực lượng vũ trang Ukraine.
Ngoại trưởng Blinken lưu ý rằng Mỹ cùng với các đối tác đã cam kết hỗ trợ Kiev bảo vệ sự toàn vẹn lãnh thổ.
Và làm mọi việc trong khả năng của mình để giúp Ukraine tiếp tục lấy lại các vùng lãnh thổ.
Trước đó, Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky đã tuyên bố về cuộc phản công sẽ diễn ra của quân đội nước này.
Ông cam kết rằng Crimea sẽ tự do và an toàn trở lại và Kiev sẽ lấy lại tất cả các lãnh thổ của mình.
Tuy nhiên, ông cũng lưu ý Ukraine chưa thể mở cuộc phản công do chưa có đủ vũ khí mà phương Tây cần phải cung cấp.